Đòi doanh nghiệp chi tiền để không công khai sai phạm lên mặt báo.
Nguyễn Trọng Hùng, phóng viên báo Gia đình Việt Nam, trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 4 năm 2019, Nguyễn Trọng Hùng, phóng viên phụ trách văn phòng đại diện báo Gia đình Việt Nam tại Nghệ An.
Tiến hành thu thập thông tin hình ảnh về một số sai phạm của đoàn xe vận tải xăng dầu của công ty xăng dầu Lào.
Sau đó Hùng liên hệ với đại diện của đơn vị vận tải xăng dầu của công ty xăng dầu Lào.
Và yêu cầu chi 100 triệu đồng để không đưa sự việc lên báo.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 2019, Hùng và anh Keo, người Lào, là đại diện của công ty Lào hẹn gặp nhau.
Và anh Keo đã đưa cho Hùng 90 triệu đồng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân cung cấp, lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Bước đầu điều tra có tài liệu chứng.
Cứ ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trọng Hùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khám xét nơi ở của Nguyễn Trọng Hùng.
Tại xóm Xuân Hương, xã Nghi Đức, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại lô đất TH1.
Nằm trong khu đô thị mới Cổ Nhuế, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm qua, thì Công an quận Bắc Tử Liêm đã chính thức có thông tin với báo chí.
Theo công an quận Bắc Từ Liêm, khoảng 10 h 30 phút ngày 2 tháng 8.
Công an phường Cổ Nhuế 1 tiếp nhận trình báo về việc 4 cán bộ nhân viên của trường tiểu học.
Trung học cơ sở Pascal bị bắt giữ tại địa điểm nêu trên.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt.
Tại hiện trường và vận động thuyết phục bảo vệ lô đất TH1 mở cửa nhưng không thành.
Do tính cấp thiết của vụ việc, cơ quan công an đã tiến hành cắt khóa.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng bị một số đối tượng bên trong dùng cát ném vào mắt.
Dùng lời nói đe dọa cản trở thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi tiếp cận được bên trong, công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành giải cứu.
Bốn cán bộ nhân viên trường tiểu học, trung học cơ sở Pascal.
Đồng thời bắt giữ 4 đối tượng chống người thi hành công vụ bao gồm.
Đỗ Văn Hà, sinh năm 1954, quê tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Thị Hồng sinh năm 1963, chú huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nghiêm Nhật Anh sinh năm 1993, chú quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và Vũ Thị Liên, sinh năm 1960, trú ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình phân loại giải quyết thì cơ quan điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo điều 330 Bộ luật Hình sự.
Và cũng căn cứ vào cái tính chất mức độ của từng đối tượng.
Thì cơ quan điều tra cũng ra quyết định trả tự do đối với hai đối tượng trong vụ việc này.
Và hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ và xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Theo công an quận Bắc Từ Liêm, nguyên nhân sâu xa của vụ việc.
Là do đang có tranh chấp dân sự về hợp tác đầu tư giữa bà Trần Kim Phương.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Giáo dục TDS.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Giáo dục TDS.
Mặc dù đang chờ phán quyết của Tòa án Nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Nhưng tại đây đã xảy ra gần 20 vụ việc gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Như tụ tập đông người, chửi bới lăng mạ, đánh người gây thương tích.
Và đỉnh điểm là việc giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ vào ngày 2 tháng 8 vừa qua.
Không chỉ gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Những hành vi phi giáo dục xảy ra tại một đơn vị làm giáo dục.
Đang ảnh hưởng xấu đến ngành giáo dục đào tạo, gây tâm lý không tốt cho phụ huynh, học sinh trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây thì tình hình kinh tế xã hội tại tỉnh Bình Định.
Phát triển nhanh chóng dẫn đến tốc độ đô thị hóa nhanh.
Tuy nhiên, công tác phòng chống cháy nổ lại còn rất nhiều hạn chế.
Cụ thể là thời gian gần đây, tình hình cháy nổ ở khu dân cư diễn biến rất phức tạp.
Tuy chưa xảy ra thương vong về người, song gây thiệt hại đáng kể về tài sản.
Và tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khó lường đến tính mạng và sức khỏe của người dân.
Đây là hình ảnh vụ cháy rừng trồng xảy ra trên núi Bà Hỏa.
Giữa trung tâm thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định chỉ mới cách đây nửa tháng.
Khu vực cháy tiếp giáp ngay với khu dân cư, nơi có hàng ngàn hộ dân sinh sống.
Nên rất nguy hiểm đến an toàn tính mạng, tài sản của người dân nếu cháy lan, cháy lớn.
Cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng tham gia với các ngành chức năng khẩn trương cứu chữa suốt đêm mới dập tắt được đám cháy này.
Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 6, người dân phát hiện đám cháy xuất phát.
Từ một trụ điện nằm trong hẻm ở đường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Ngọn lửa sau đó đã bùng phát nhanh và cháy lan sang ngôi nhà bên cạnh.
Do khu nhà nằm sâu trong hẻm nhỏ nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Tuy không gây thiệt hại về người, nhưng hỏa hoạn đã làm hư hỏng nhiều tài sản bên trong khu nhà.
tại tỉnh bình định những năm gần đây kinh tế xã hội phát triển nhanh chóng
dẫn đến tốc độ đô thị hóa nhanh
Tại tỉnh Bình Định, những năm gần đây, kinh tế xã hội phát triển nhanh chóng, dẫn.
Tốc độ đô thị hóa nhanh, trong khi công tác phòng ngừa cháy nổ còn nhiều hạn chế.
Nhiều cơ sở sản xuất lơ là công tác phòng ngừa dẫn đến những vụ cháy kinh hoàng.
Nghiêm trọng nhất là vụ cháy cơ sở đồ gỗ của ông Trần Văn Phùng ở huyện Tây Sơn.
Xảy ra vào khoảng 16 h ngày 11 tháng 4 năm 2019.
Toàn bộ số hàng bên trong cơ sở này bị thiêu dụi sau trận hỏa hoạn, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trong năm 2018, riêng địa bàn thành phố Quy Nhơn xảy ra 23 vụ cháy nhà dân.
Sau tháng đầu năm 2019, số vụ cháy khu dân cư trên địa bàn tỉnh.
Đã tiếp tục gia tăng, nhiều gia đình lâm vào cảnh trắng tay, màn trời chiếu đất.
người dân cũng chưa hiểu hết cho nên trong quá trình sinh hoạt
Cư hiện nay. Kiến thức pháp luật về phòng cháy là người dân cũng chưa hiểu hết, cho nên trong quá trình sinh hoạt là có nhiều vấn đề nó liên quan công tác phòng cháy nhưng mà không nắm biết được.
Cho nên xảy ra những vụ cháy rất đáng tiếc.
Nhằm chủ động ngăn ngừa nguy cơ cháy nổ ở khu dân cư.
Chính quyền các địa phương và ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp phòng ngừa cháy nổ.
Trong đó việc huy động sức mạnh của toàn dân là ưu tiên hàng đầu.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Thì người dân cần phải nâng cao hơn nữa ý thức trong việc phòng ngừa cháy nổ.
Và trang bị đầy đủ thiết bị cần thiết để có thể dập tắt đám cháy ngay khi mới phát sinh.
Người dân cũng cần thể hiện rõ tinh thần trách nhiệm, ý thức vì cộng đồng.
Trong việc tham gia cứu chữa đám cháy, góp phần giữ gìn trật tự trị an ở khu dân cư.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được vào sáng nay ngày 5 tháng 8.
Sở Y tế tỉnh Nghệ An đã tổ chức họp báo công bố nguyên nhân sự cố chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu, thì những bệnh nhân này bị sốc nhiễm trùng, nhiễm độc.
Có thể do lượng độc tố hoặc là vi khuẩn trong hệ thống nước RO vượt ngưỡng cho phép.
Hội đồng chuyên môn xác định hệ thống dẫn nước chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An có đoạn gấp góc gây ứ đọng nước.
Tại cuộc họp báo sáng nay, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Nghệ An Nguyễn Xuân Hồng thông tin.
Vào chiều ngày 30 tháng 7, ca chạy thận thứ ba tại khoa nội thận.
Bệnh viện Hữu Nghị Đa khoa Nghệ An có 21 bệnh nhân thì có 10 người xuất hiện phản ứng bất thường.
Bốn người triệu chứng thoáng qua, tự hết sau khi kết thúc cuộc lọc thận.
Sáu người nặng hơn, ngoài tình trạng sốt còn tụt huyết áp, rét run, khó thở.
Bác sĩ lập tức ngừng máy chạy thận để chuyện bệnh nhân có phản ứng bất thường sang khoa khác cấp cứu.
Hai người nặng hôm sau được chuyển ra bệnh viện Bạch Mai ở Hà Nội tiếp tục điều trị.
Bác sĩ xác định họ bị sốc nhiễm khuẩn huyết.
Đến nay thì sức khỏe của 10 bệnh nhân đều đã ổn định.
Sở Y tế cùng với lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An vào ngày 1 tháng 8.
Đã thành lập hội đồng chuyên môn lấy mẫu nước ro gửi Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường Hà Nội xét nghiệm.
Đồng thời mời hai chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai tham gia kiểm tra quy trình chạy thận và tìm hiểu nguyên nhân.
Hội đồng chuyên môn cũng kiến nghị bệnh viện ra soát lại quy trình và thay mới toàn bộ hệ thống dẫn nước RO.
Theo tiêu chuẩn quy định.
Ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết đây là sự cố nghiêm trọng được quan tâm.
Do sức nóng của vụ tai biến chạy thận ở Hòa Bình 2 năm trước nên Sở Y tế thông tin rộng rãi vụ việc để chấn an dư luận.
Hiện Sở Y tế cũng đang xác định trách nhiệm của cá nhân tập thể liên quan để xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng phạm ba tội danh khác nhau.
Bị truy nã về tội mua bán trẻ em là đối tượng Quang Thị Hoa, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nga My, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Còn bị truy nã về tội chứa mại dâm là đối tượng Nguyễn Thị Bích, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại 5/2 Lê Hoàng Phái, phường 17, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Và đối tượng Nguyễn Anh Vũ sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1.
Phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Bị truy nã về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.